Trong một nỗ lực nhằm giải quyết cuộc khủng hoảng năng lượng tại châu Âu.
Liên minh châu EU đã bỏ phiếu về áp giá trần mức khí đốt mới.
Do lo ngại về những gián đoạn lớn đối với an ninh năng lượng và thị trường tài chính của châu lục.
Tuy nhiên, hai quốc gia là Áo và Hà Lan đã bỏ phiếu trắng về vấn đề này.
Sau khi được áp dụng, biện pháp này sẽ giới hạn giá tại trung tâm giao dịch khí đốt chính của EU.
Nếu giá vượt quá 180 euro mỗi megawatt giờ trong 3 ngày làm việc liên tiếp.
Và nếu cao hơn giá khí đốt toàn cầu từ 35 euro mỗi megawatt giờ trở lên.
Biện pháp này sẽ có hiệu lực trong một năm và khi được kích hoạt.
Sẽ hạn chế giá khí đốt ở một mức nhất định tùy thuộc vào giá khí đốt tự nhiên hóa lỏng toàn cầu.
Giới hạn giá khí đốt mới của EU được thiết kế để hạn chế giá khí đốt tăng quá cao ở châu Âu.
Nhưng không phải nước nào cũng đồng ý.
Đức, một quốc gia hoài nghi khác về biện pháp này, cuối cùng đã ủng hộ.
Do tham vọng ngày càng cao trong một đạo luật đi kèm.
Nhằm thúc đẩy năng lượng.